Mặc dù đã đóng kinh phí cho chính quyền địa phương để xây dựng công trình nước sạch, thế nhưng sau 8 năm chờ đợi, hàng nghìn hộ dân ở xã Đô Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An vẫn chưa có nước sạch để sử dụng, khiến cho người dân hết sức bức xúc.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Năm 2013, gia đình bà Hoa đã đóng 2,5 triệu đồng cho Ủy ban Nhân dân xã Đô Thành để lắp đặt công trình nước sạch. Thế nhưng gần chục năm qua, gia đình bà vẫn chưa có nước sạch để sử dụng, thay vào đó phải sử dụng nguồn nước mưa để sinh hoạt hàng ngày.
Do điều kiện gia đình khó khăn, việc lọc nước của gia đình bà Hoa được thực hiện bằng những biện pháp thô sơ như thế này.
Là đi mua nước về ăn với là giếng khoan là rửa ở đấy thôi. Có rửa là hết chứ có lấy mua mà ra nguồn nước được. Năm 2011, Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An đã phê duyệt cho phép lập dự án đầu tư hệ thống cấp nước sinh hoạt với tổng mức đầu tư trên 28 tỷ đồng, tiến hành cấp nước giai đoạn 1 cho 7 trên 14 xóm.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai, do vốn ngân sách nhà nước bị cắt giảm nên Ủy ban Nhân dân xã đã thu tiền của người dân 7 xóm để chi trả kinh phí cho giai đoạn 1.